Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 26 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại cơ sở y tế, điểm bán hàng, điểm an sinh xã hội và khu dân cư trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Tại điểm an sinh xã hội khẩn cấp ở phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức, Thủ tướng yêu cầu phải sử dụng mọi nguồn lực có thể để giúp đỡ người dân.
Quá trình làm có thể sáng tạo nhưng phải đảm bảo giãn cách tuyệt đối nhằm tranh thủ thời gian vàng.
Đáng chú ý, Thủ tướng yêu cầu địa phương phải sớm phát hiện ra F, tiếp cận ngay để phân loại điều trị phù hợp.
Trong đó phải xét nghiệm ưu tiên những người nguy cơ cao, người lớn tuổi, xét nghiệm ít nhất 3 ngày một lần.
Tiếp đó, Thủ tướng đã đến thăm hỏi động viên người lao động thuộc trung tâm thương mại phân phối hàng hóa của Extra.
Ở phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, nơi thực hiện ba tại chỗ hơn một tháng nay để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, siêu thị Co.opmart ở địa phương đã đi chợ hộ cho 2.000 hộ gia đình.
Thủ tướng đánh giá cao mô hình này và đề nghị áp dụng đồng đều toàn thành phố.
Đồng thời nhấn mạnh thành phố Hồ Chí Minh phải tiếp tục đảm bảo cung ứng đầy đủ.
Thường xuyên liên tục hàng hóa nhu yếu phẩm cho người dân trên địa bàn.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng để người dân yên tâm ở nhà thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Thủ tướng cũng đến thăm một trung tâm bảo trợ xã hội đặt tại cơ sở tư vấn và cai nghiện ma túy Bình Triệu.
phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Đây là trung tâm đang tiếp nhận người lang thang cơ nhở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi chuyển tới chăm sóc tại Bình Dương hoặc Bình Phước trong thời gian giãn cách.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường nhân lực cho trung tâm, tăng thêm chế độ cho người dân đang ở đây.
Nhanh chóng phân loại đưa người dân đi cách ly và kiểm soát chặt không để lây lan dịch.
Trong buổi sáng, Thủ tướng cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch tại cảng Cát Lái.
Và thăm hỏi động viên người dân sinh sống trong một khu nhà trọ trên đường Nguyễn Thị Định.
Phường Thành Mỹ Lợi, tp Thủ Đức, thăm bệnh viện giải chiến điều trị covid mười chín.
Quân dân Y miền Đông, thành phố Thủ Đức.